Tại Bình Dương, sáng sớm ngày 16 tháng 9, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại cơ sở sản xuất thớt gỗ Minh Tâm.
Ở phường An Thạnh, thị xã Thuận An, thiêu rụi hàng trăm mét vuông của nhà xưởng.
Phát hiện cơ sở bị cháy, người dân và công nhân cơ sở đã dùng phương tiện chữa cháy tại chỗ.
Dập lửa nhưng không thành do cơ sở chứa nhiều nguyên phụ liệu dễ cháy như gỗ, mùn cưa.
Và các sản phẩm khác nên ngọn lửa đã nhanh chóng cháy bùng dữ dội.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã điều động nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Đến ngay hiện trường tham gia chữa cháy, không để cháy lan sang các khu vực khác.
Tại hiện trường, một phần cơ sở rộng hàng trăm mét vuông bị thiệt hại nặng.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương điều tra làm rõ.